Tại Việt Nam sáng nay, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cho biết đã có hai bệnh nhân nhiễm COVID-19 còn lại điều trị tại cơ sở này xuất viện.
Hai bệnh nhân nhiễm COVID-19 được điều trị khỏi lần này đều là người Vĩnh Phúc, gồm một người trở về từ Vũ Hán và một người có tiếp xúc gần với bệnh nhân nhiễm COVID-19 trước đó.
Vui mừng và hạnh phúc là cảm xúc của hai bệnh nhân khi đã khỏi hoàn toàn và được trở về với gia đình.
Trước đó khi biết mình bị nhiễm bệnh này, tất cả đều hoang mang lo lắng.
Và lúc đầu thì cũng hơi lo lắng vì căn bệnh này căn bệnh mới, mình cũng không biết là nó như thế nào.
Nhưng mà sau một thời gian thì em cảm thấy là cơ thể mình khỏe hơn, khỏe dần, khỏe dần thì em thấy nó rất bình thường ạ.
Không đến nỗi phải như kinh khủng như kiểu là.
Hai bệnh nhân này thì cho đến bây giờ thì tình trạng về mặt lâm sàng thì ổn định.
Bệnh nhân đã hết sốt, một bệnh nhân đã hết sốt được hơn 10 ngày, bệnh nhân đã hết sốt được 4 ngày.
Các bệnh nhân đều có hai lần.
Xét nghiệm với virus corona mới thì là đều âm tính.
Và các cái xét nghiệm khác cũng như các chức năng sống của người bệnh nhân hoàn toàn ổn định.
Trong quá trình điều trị, một trong hai bệnh nhân này có tình trạng viêm phổi nhưng không có dấu hiệu suy hô hấp.
Nên các bác sĩ chỉ tập trung điều trị triệu chứng và phòng chống lây nhiễm cho nhân viên y tế, tránh lây lan ra cộng đồng.
Cho đến bây giờ thì hướng dẫn của Bộ Y tế cũng như là hướng dẫn của.
Tổ chức Y tế Thế giới thì đều thống nhất rằng sau hai lần xét nghiệm cách nhau ít nhất là 24 tiếng mà bệnh nhân đều có kết quả âm tính thì được coi là bệnh nhân đã sạch virus.
Thế còn về mặt logic bệnh thì rõ ràng là gì, là một cái bệnh nhân mà đã hồi phục hoàn toàn các triệu chứng lâm sàng và đã sang cái giai đoạn mà cái miễn dịch của người ta nó hồi phục lên.
Thì chúng tôi nghĩ rằng cái nguy cơ mà nó có thể tiếp tục phát tán virus, nó gây bệnh cho người khác là gần như là không còn.
Hiện Bộ Y tế đã có sự phân tuyến hợp lý giữa tuyến huyện, tỉnh và tuyến trung ương về điều trị cách ly đối với bệnh nhân và trường hợp nghi ngờ nhiễm COVID-19 để tránh tình trạng quá tải cho các bệnh viện tuyến cuối.
Ngoài cái việc điều trị tại bệnh viện thì chúng tôi có phải chịu trách nhiệm là hướng dẫn cho tuyến dưới và chỉ đạo tuyến dưới.
Đặc biệt là Vĩnh Phúc thì vừa rồi chúng tôi có xuống tập huấn cho cán bộ chuyên môn tại tỉnh Vĩnh Phúc.
Cũng cho những cán bộ có đủ năng lực và chuyên môn tốt xuống để cùng với cả tuyến huyện ở Vĩnh Phúc để chúng ta khống chế và chúng ta điều trị cho những bệnh nhân ở tại Vĩnh Phúc.
Như vậy là chúng ta phân tuyến cho tuyến tỉnh, tuyến huyện và tuyến trung ương một cách hợp lý như vậy và thực hiện được đúng cái phác đồ của Bộ Y tế.
Báo cáo nhanh của Sở Y tế Hà Nội cập nhật đến 12 giờ trưa.
Ngày hôm nay cho thấy Hà Nội vừa phát hiện mới 86 người đến từ vùng dịch phải giám sát y tế.
Số người phải cách ly tập trung theo dõi tại bệnh viện Công an thành phố cũng tăng.
Theo đó, báo cáo của Sở Y tế Hà Nội cho thấy nếu như ngày 15 tháng 2, số người về từ vùng dịch phải giám sát y tế là 1.758 người.
Trong đó có 52 người về từ vùng dịch mới được phát hiện.
Thì đến ngày 16 tháng 2, tổng số người về từ vùng dịch phải giám sát y tế là 1.783 người.
Trong đó có 25 người về từ vùng dịch mới được phát hiện.
Đến 12 giờ trưa ngày hôm nay, tổng số người về từ vùng dịch phải giám sát y tế là 1.983 người.
Trong đó có 1.597 người đã kết thúc giám sát y tế, 386 người vẫn đang phải thực hiện chế độ giám sát này.
Và 86 người về từ vùng dịch mới được phát hiện.
Tổng số trường hợp tiếp xúc gần với ca nhiễm bệnh hoặc là nghi nhiễm COVID-19 đến thời điểm này cũng đã tăng 474 trường hợp.
Hiện tại có 59 người đang được cách ly tập trung tại Bệnh viện Công an thành phố.
Trong đó 5 trường hợp đã kết thúc cách ly và 54 trường hợp đang phải cách ly theo dõi.
Một diễn biến có liên quan khác đó là trong chiều nay.
Tại khu điều trị phòng khám đa khoa Quang Hà thuộc huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Sẽ công bố khỏi bệnh vì COVID-19 đối với hai bệnh nhân.
Nâng tổng các trường hợp mắc bệnh được điều trị khỏi và ra viện lên 14 trên 16 người.
Còn tại Bệnh viện Nhi Trung ương, em bé 3 tháng tuổi bị nhiễm COVID-19 đã có kết quả âm tính lần 1.
Tại Bệnh viện Bệnh nhiệt.
Đới Trung ương Thành phố Hồ Chí Minh, bệnh nhân 73 tuổi người Mỹ cũng đã có kết quả âm tính lần thứ hai.
Từ ngày 13 tháng 2 đến nay, Việt Nam không ghi nhận ca nhiễm mới.
Với sự vào cuộc đồng bộ, chung tay chống dịch của cả hệ thống chính trị.
Chúng ta hoàn toàn có thể hy vọng Việt Nam sẽ sớm đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.
Và để kiểm soát ngăn chặn tốt dịch bệnh, không để COVID-19 xâm nhập vào nước ta.
Đồng thời đảm bảo cho nông sản được thông quan một cách nhanh nhất.
Những ngày qua, các cán bộ chiến sĩ.
Bác sĩ tại cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị Lạng Sơn đã vượt qua mọi khó khăn.
Nỗ lực hết mình, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Ca trực của những cán bộ chiến sĩ, bác sĩ biên phòng, hải quan.
Kiểm dịch y tế tại cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị bắt đầu từ 7 giờ sáng.
Nhưng ngay từ 6 giờ họ đã phải có mặt để chuẩn bị tốt mọi điều kiện.
Trước khi cho người xuất nhập cảnh và hàng hóa thông quan.
Tiếp xúc trực tiếp với hành khách, lái xe, chủ hàng ngay từ tuyến đầu.
Nguy cơ lây nhiễm bệnh đối với họ là rất cao.
Mặc dù vậy, những cán bộ chiến sĩ vẫn xác định rõ nhiệm vụ.
Nỗ lực để mang lại sự bình yên cho nhân dân và thuận tiện cho những chuyến hàng. Chúng tôi đặt.
Thông quan và xác định mỗi cán bộ hải quan đều là một cán bộ kiểm dịch, hạn chế đến mức thấp nhất cái dịch lây lan qua biên giới. Chúng tôi xác định là phên dậu tuyến đầu trong cái công tác chống dịch, phòng chống dịch với lại tuyến sau. Nếu như không phải là thời điểm dịch bệnh đang bùng phát tại Trung Quốc.
Có lẽ những cán bộ chiến sĩ này đã có nhiều thời gian hơn dành cho gia đình.
Nhưng vì lời hứa tất cả cho tuyến sau để bảo vệ chính mình và những người thân yêu nơi hậu phương.
Những chiến sĩ mang quân hàm xanh luôn xác định rõ tư tưởng, vượt qua mọi khó khăn.
Ngày đêm canh gác trên tuyến biên giới để chống xuất nhập cảnh trái phép.
Ngăn ngừa dịch bệnh và điều tiết duy trì an ninh trật tự trong khu vực cửa khẩu.
Chúng tôi tại đây rất là hạn chế đối với các trường hợp nghỉ phép hoặc nghỉ tranh thủ.
Lúc này là tập trung quân số cao nhất cho việc phòng chống dịch bệnh.
Cũng như điều tiết duy trì an ninh trật tự trong khu vực cửa khẩu.
Thực hiện chỉ đạo của Đảng ủy, Ban Chỉ huy đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị.
Giao nhiệm vụ chúng tôi chốt chặn 24/24 lán số 11.
Có nhiệm vụ ngăn chặn tuyệt đối mọi hoạt động xuất nhập cảnh trái phép qua biên giới.
Mặc dù thời tiết mưa gió khắc nghiệt, được sự quan tâm của Đảng ủy, ban chỉ huy đồn.
Chúng tôi luôn yên tâm xác định tư tưởng, hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ.
Là cửa khẩu đầu tiên của cả nước và cũng là cửa khẩu duy nhất trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Thực hiện thông quan hàng hóa sau nghỉ Tết.
Vì vậy, gần nửa tháng qua, những cán bộ, bác sĩ kiểm dịch tại cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị.
Luôn trong tình trạng làm việc hết công suất.
Mỗi ngày họ thực hiện việc phun khử khuẩn tất cả nơi làm việc, bến bãi hai lần.
Đồng thời, thường xuyên kiểm tra sức khỏe cho hành khách xuất nhập cảnh.
Lái xe đang cách ly tại cửa khẩu, bảo đảm tất cả nguồn dịch bệnh được kiểm soát ngay ở cửa ngõ biên giới.
Chúng tôi xác định đây là nhiệm vụ cũng là trách nhiệm của kiểm dịch y tế.
Để ngăn chặn dịch bệnh xâm nhập vào đất nước.
Mặc dù các công việc rất là vất vả so với những ngày thường.
Nhưng chúng tôi đã động viên anh em cố gắng hoàn thành tốt cái nhiệm vụ.
Cùng với cả nước.
Chính quyền, quân và dân tỉnh Lạng Sơn đang chung tay đoàn kết.
Quyết tâm không để dịch viêm phổi cấp lan rộng ra cộng đồng.
Trong đó có sự nỗ lực và hy sinh thầm lặng của những cán bộ chiến sĩ, bác sĩ nơi tuyến đầu biên giới.